Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 29 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Trương Quang Việt, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, gọi tắt là CDC Hà Nội.
Và Lê Minh Tuyến, cựu trưởng phòng tài chính của CDC Hà Nội liên quan đến đại án Việt Á.
Trong cáo trạng ban hành cuối tháng 11 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố các bị can.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, khung hình phạt cao nhất đến 20 năm tù.
Viện kiểm sát xác định hành vi của Trương Quang Việt và Lê Minh Tuyến đã vi phạm quy định của pháp luật.
Về đảm bảo tính công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 9,1 tỷ đồng.
Sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thanh toán tiền gói thầu theo chỉ đạo của Trương Quang Việt.
Bị cáo Tuyến đã nhận tiền ngoài hợp đồng của công ty Việt Á là hơn 1,3 tỷ đồng.
Trong đó Việt được hưởng lợi 500 triệu đồng và Tuyến được hưởng lợi 800 triệu đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một ngày.
Tổ công tác số 2 Bộ Công an phối hợp với các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Qua đó đã phát hiện bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào tối ngày 26 tháng 2, trên địa bàn xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã đón dừng phương tiện xe mô tô do một thanh niên điều khiển để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, nam thanh niên điều khiển xe mô tô bỏ chạy thì bị tổ công tác truy đuổi và bắt giữ.
Đối tượng khai nhận tên là Trần Văn Lợi, trú tại thị xã Ba Đồn.
Kiểm tra phát hiện có 1.980 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ đối tượng Trần Văn Lợi để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay sau khi tiếp nhận hai đơn trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đập cửa kính xe ô tô trộm cắp tài sản.
Với giá trị lớn trên địa bàn huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm xác minh làm rõ đối tượng.
Đối tượng thực hiện hai vụ trộm trên là Nguyễn Công Thái trú tại thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Thái khai nhận từ khoảng cuối tháng 1 đến ngày 27 tháng 2 vừa qua.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm tối, xe ô tô không có người trông giữ, Thái đã phá kính để lẻn vào tìm tài sản có giá trị, trộm cắp.
Đối tượng đã thực hiện 4 vụ trên địa bàn huyện Khói Châu và 18 vụ tại các huyện khác trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã bắt giữ đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Đêm ngày hôm qua tại ngã tư An Sương, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe tải và xe máy làm cho hai người tử vong tại chỗ.
Vào khoảng 21 h 45 phút, xe tải chạy trên quốc lộ 1 khi đến ngã tư An Sương, quận 12.
Tài xế cho xe rẽ phải vào quốc lộ 22.
Khi đang ôm cua thì va chạm với xe máy chạy cùng chiều.
Tai nạn làm đôi nam nữ trên xe máy ngã xuống đường, bị bánh xe tải cán tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, Công an quận 12 và đội cảnh sát giao thông An Sương đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có văn bản báo cáo Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS, ma túy mại dâm.
Về vụ việc học viên đang cai nghiện ma túy bỏ trốn tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, theo báo cáo từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Một số học viên nghi ngờ các học viên khác báo với cán bộ quản lý về việc các đối tượng này sử dụng ma túy trong phòng.
Nên các đối tượng này đã đánh gây thương tích 4 học viên.
Cơ sở cai nghiện đã báo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Sóc Trăng.
Làm việc với 45 học viên liên quan.
Quá trình làm việc, chiều ngày 24 tháng 2, một số học viên kích động các học viên khác chống đối lực lượng công an.
Lợi dụng tình trạng hỗn loạn, 191 học viên bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ ngăn chặn học viên bỏ trốn, có 3 cảnh sát cơ động bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan chức năng tỉnh Sóc Trăng đã có mặt tại hiện trường.
Truy tìm các đối tượng và đề nghị gia đình vận động đưa các học viên tự giác trở lại cơ sở cai nghiện.
Đến hết ngày 26 tháng 2, số người cai nghiện bỏ trốn quay lại cơ sở cai nghiện và công an quản lý làm việc là 118 người.
Đề cập sâu hơn về nguyên nhân vụ việc trên, theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việc quản lý, chữa trị, giáo dục, nắm bắt tâm lý của học viên tại cơ sở cai nghiện này còn nhiều hạn chế.
Học viên tham gia cai nghiện còn có tâm lý không hợp tác, một số đối tượng còn có hành vi chống đối.
Một phần do môi trường sống, sinh hoạt tại cơ sở chưa thực sự tốt.
Chính sách chế độ cho đội ngũ viên chức người lao động tại đây còn hạn chế.
Dẫn đến căng thẳng trong quản lý chữa trị cho người cai nghiện ma túy.
Để ổn định và ngăn ngừa tái diễn, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Chỉ đạo Công an tỉnh Sóc Trăng cử tổ công tác đặc trách hỗ trợ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở cai nghiện này.
Đồng thời Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Sóc Trăng.
Ra soát tình hình cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện, nhân sự phục vụ tại cơ sở.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh có giải pháp nâng cấp cơ sở vật chất.
Đáp ứng nhu cầu tối thiểu để thực hiện công tác cai nghiện ma túy.
Cùng với đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Sóc Trăng khẩn trương khắc phục hậu quả.
Khôi phục hoạt động của cơ sở trở lại bình thường.
Ổn định tâm lý, tinh thần làm việc của viên chức, người lao động để tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc cần triển khai thực hiện thu hồi công nợ của các hãng hàng không trong nước.
Đang vi phạm nghĩa vụ thanh toán với doanh nghiệp này.
Hiện ACV đang cung cấp cho các hãng hàng không các dịch vụ bao gồm.
Cất hạ cánh, phục vụ hành khách, soi chiếu an ninh hành khách, hành lý.
Soi chiếu an ninh hàng hóa, cho thuê quầy làm thủ tục hành khách.
Tính đến cuối năm ngoái, ACV.
Đã phải trích lập dự phòng phải thu ngắn hạn khó đòi gần 3.600 tỷ đồng.
Từ các hãng hàng không trong nước, chiếm 40% các khoản phải thu khách hàng.
Trong đó phần lớn khoản nợ từ các hãng hàng không phát sinh.
trong giai đoạn bùng phát dịch covid mười
Trong năm 2023, ACV đã đẩy mạnh thu hồi nợ.
Tuy nhiên, kết quả thu hồi nợ và kết quả trả nợ của các hãng hàng không.
Vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Do đó, ACV đề xuất áp dụng các biện pháp quyết liệt hơn, tiến tới thực hiện chế tài xử lý các hãng hàng không vi phạm hợp đồng.
tiến tới thực hiện chế tài xử lý các hãng hàng không vi phạm hợp đồng
Giỏi cấp tỉnh. Việc Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra văn bản chấn chỉnh đã nhận được sự quan tâm lớn.
Của đông đảo phụ huynh, học sinh cũng như giáo viên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Nghệ An là một trong những địa phương tiên phong trong việc cộng điểm vào lớp 10.
Cho thí sinh có chứng chỉ ngoại ngữ IELTS.
Từ năm 2021, Nghệ An đã tuyển thẳng học sinh có điểm IELTS đạt 6.0.
Vào trường trung học phổ thông công lập có lớp tiếng Anh tăng cường.
Và 7.0 trở lên đối với trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu.
Tuyên Quang công bố tuyển thẳng học sinh có điểm IELTS 5.0 trở lên.
Trong khi đó, Lào Cai miễn thi và tính điểm 10 môn tiếng Anh vào lớp 10 công lập.
Cho thí sinh có IELTS từ 4.0 trở lên.
Ưu tiên IELTS nói riêng và chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế để tuyển sinh trung học phổ thông.
Đã thu hút ý kiến trái chiều từ nhiều năm qua.
Nhưng mà những chứng chỉ IELTS mà nó mới ở cái band.
Thậm chí lên đến 6.5 thì nó cũng chưa nói gì được nhiều.
Về năng lực cá nhân của học sinh đó.
Cho nên khi mà các trường mà sử dụng cái chứng chỉ IELTS mà nó với cái band điểm nó còn thấp như vậy.
Thì tôi nghĩ là nó cũng chưa chính xác lắm trong việc đánh giá cái năng lực của học sinh.
Em có rất là nhiều tiềm năng liên quan đến các cái môn khoa học khác.
Đó là những cái lĩnh vực mà các em có thể đam mê.
Nhưng mà vì các em tập trung vào cái luyện chứng chỉ IELTS cho cái mục tiêu tuyển thẳng.
Cho nên các em đã không dành thời gian và cái công sức của mình.
Để đào sâu cho những cái môn.
Mà thực tế có thể những cái môn đấy sẽ giúp cho cá nhân đóng góp được xã hội nhiều hơn.
Với nhiều học sinh lớp 9 năm nay, đã có không ít các em dành nhiều thời gian cho chứng chỉ tiếng Anh IELTS.
Với Quang Minh, em đang phấn đấu IELTS đạt 7.0 để chắc chân được cộng 3 điểm ưu tiên khi vào ngôi trường mình mong muốn.
Em thi IELTS cũng đợt tháng 11 năm 2023 vừa rồi.
Thì em được 7 chấm. Với cả mục đích của em khi mà thi IELTS sớm như thế.
Để em có thể được cộng điểm vào trường Nguyễn Tất Thành.
Nhưng mà mới đây thì Bộ Giáo dục cũng ra cái công văn mới là sẽ không cộng điểm cho những học sinh mà được chứng chỉ quốc tế.
Em cũng đang khá băn khoăn về việc đấy.
Theo quy chế tuyển sinh trung học phổ thông mà Bộ ban hành, không có ưu tiên nào với thí sinh có IELTS và các chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế khác.
Trong khi nhiều tỉnh thành cho rằng việc ưu tiên thí sinh có IELTS giúp giảm áp lực thi cử, tạo động lực học ngoại ngữ ở địa phương.
Một vài địa phương nào đó khi mà ban hành cái kế hoạch tuyển sinh thì sở có thể đã tham mưu với ủy ban để đưa vào một số các cái nội dung mới hơn so với thông tư của bộ.
Thì như vậy là không đúng quy định.
Vì vậy cho nên là phát hiện cái chuyện này thì Bộ ban hành cái văn bản để yêu cầu các địa phương khi mà đã ban hành các cái kế hoạch tuyển sinh thì phải thực hiện đúng theo quy định tại thông tư.
Trường hợp nào mà khi ban hành mà có những nội dung đưa thêm vào.
Thí dụ như hiện nay chúng ta nói.
Đưa vào là tuyển thẳng này hoặc là ưu tiên đối với những cái đối tượng học sinh đoạt giải học sinh giỏi cấp tỉnh hoặc là có chứng chỉ ngoại ngữ nói chung ấy thì là không đúng quy định của thông tư, cho nên Bộ yêu cầu là phải sửa ngay.
Được biết, sau khi có văn bản của Bộ Giáo dục và Đào tạo, một số sở giáo dục và đào tạo như Nghệ An, Tuyên Quang, Quảng Trị cho biết sẽ rà soát, điều chỉnh kế hoạch, phương án tuyển sinh lớp 10 năm học hai nghìn.
Vì trước đó có thông báo về việc cộng điểm hoặc tuyển thẳng học sinh sở hữu chứng chỉ tiếng Anh quốc tế IELTS. Tin an ninh trật tự, một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện triệt phá, thu giữ tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tang vật có liên quan. Cụ thể vào hồi 16 giờ 45 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang trong căn nhà của Hoàng Văn Phí.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận bản thân nghiện ma túy và thiếu nợ nên nảy sinh ý định cướp tài sản để lấy tiền mua ma túy sử dụng, trả nợ và tiêu xài.
Vào tối ngày 26 tháng 2, sau khi được em Đào Tiến Khoa cho đi nhờ bằng xe máy đến đoạn đường vắng, Quang đã lấy dao ra.
Thưa quý vị, sự phát triển nhanh chóng bùng nổ cùng nhiều hình thức mới của thương mại điện tử trong thời gian qua đã và đang đặt ra những thách thức mới đối với cơ quan thuế trong công tác quản lý thuế.
Đó là khả năng quản lý đầy đủ các nguồn thu, xác định đối tượng nộp thuế, xác định được căn cứ tính thuế, phân biệt rõ loại thu nhập làm cơ sở đánh thuế, kiểm soát giao dịch kinh doanh để quản lý đối tượng thu thuế và việc kiểm soát dòng tiền cũng không dễ dàng.
Theo quy định hiện nay, các cá nhân hộ kinh doanh có doanh thu từ 100 triệu đồng một năm trở lên sẽ thực hiện đóng lệ phí môn bài từ 300 đến 1 triệu đồng, tùy thuộc doanh thu từ 100 hay trên 500 triệu đồng.
Ngoài ra, các cá nhân hộ kinh doanh bán hàng trên các trang mạng xã hội như TikTok, Facebook, Zalo, sàn thương mại điện tử còn nộp thuế thu nhập cá nhân 0,5%, thuế giá trị gia tăng 1% trên doanh thu.
Nếu trốn tiền thuế từ 100 đến dưới 300 triệu đồng sẽ bị phạt từ 100 đến 500 triệu đồng, thậm chí bị phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.
Đến nay, cơ quan thuế đã tiến hành truy thu, xử lý vi phạm đối với 179 doanh nghiệp và 1.061 cá nhân có hoạt động kinh doanh trên sàn giao dịch thương mại điện tử với số tiền khoảng 275 tỷ đồng. Nhằm siết chặt công tác quản lý thuế đối với thương mại điện tử, bên cạnh công tác tuyên truyền hướng dẫn cho người dân thực hiện việc khai thuế, nộp thuế với thu nhập nhận được từ hoạt động kinh doanh thương mại điện tử, thì mới đây Tổng cục Thuế cho biết đã đề nghị áp dụng các biện pháp cưỡng chế nợ thuế, trong đó có biện pháp cấm xuất cảnh đối với người nộp thuế chưa hoàn thành nghĩa vụ thuế.
với số tiền khoảng hai trăm bảy mươi năm tỷ đồng
Để làm rõ hơn về nội dung này, trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế sẽ có những phân tích cụ thể. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, hiện nay có thể thấy là kinh doanh thương mại điện tử hay còn gọi là bán hàng online thì đang phát triển ngày một mạnh mẽ. Và việc mà chúng ta đã tiến hành thu thuế với hình
Này thì đã và đang được triển khai rất nhiều trong thời gian qua. Tuy nhiên trên thực tế thì việc thu thuế này còn rất ít. Vậy thì qua theo dõi, theo ông đâu là những điểm hạn chế, những điểm vướng mắc trong công tác thu thuế thương mại điện tử hiện nay ạ?
Trong cái năm 2022, 2023 thì cái mức thu thuế thương mại điện tử nó tăng lên gấp nhiều lần so với cái năm 2021.
Và đây là cái sự cố gắng nỗ lực của cơ quan thuế cũng như là các cái cơ quan hữu quan để từ đó có được cái nguồn thu gia tăng.
Tuy nhiên do cái thương mại điện tử.
Nó là một cái hoạt động kinh doanh cá thể mà từng cái cá nhân có thể trực tiếp lên các cái mạng khác nhau với những cái tên khác nhau và với những cái quảng bá khác nhau để bán được cái hàng của mình.
Vì thế cho nên cái việc theo dõi, quản lý nó có cái khó khăn nhất định.
Cái điều thứ hai là bản thân các cái người kinh doanh đó hôm nay họ có thể thành lập một cái trang trên một cái mạng nào đó, nhưng ngày mai họ xóa đi.
Nó không còn cái gì cả.
Và họ lại có thể thành lập một cái trang khác.
Và vì thế cho nên cái việc theo dõi quản lý nó thiếu cái tính liên tục và đặc biệt là nó thiếu cái sự kết hợp giữa các cái chủ thể có liên quan trong cái quá trình quản lý cái thương mại điện tử này.
Vâng, thưa ông, trên cơ sở đó thì mới đây Tổng cục Thuế đã đề xuất một số những giải pháp rất cụ thể.
Trong đó thì tới đây thì sẽ tiến hành công khai danh tính hoặc là sẽ tiến hành những biện pháp cưỡng chế.
Trong đó thì sẽ tiến hành lập lệnh mà cấm xuất cảnh đối với lại là những người mà.
Chưa hoàn thành nghĩa vụ nộp thuế. Vậy thì theo ông, trong thời điểm này vì sao cần phải có những biện pháp cứng rắn như vậy ạ? Có rất nhiều cái cá nhân và tổ chức đã cố tình vi phạm cái luật thuế, không kê khai, không tính toán, không nộp thuế.
Và vì vậy cho nên cái cơ quan thuế phải làm mọi cái công tác để từ đó buộc các cái cá nhân và tổ chức này phải đóng thuế.
Và rõ ràng với cái sự hoạt động mà.
Bán hàng trên mạng như hiện nay thì cái việc này là cái việc cần thiết, trước hết là để răn đe các cái chủ thể trong quá trình kinh doanh phải có cái kê khai tính toán và nộp thuế cho ngân sách nhà nước.
Nhưng thứ hai nữa, nó cũng đảm bảo cái tính công bằng, bình đẳng giữa các cái chủ thể kinh doanh trong nền kinh tế quốc dân và đảm bảo cái tính nghiêm minh của cái luật thuế đối với từng cái cá nhân và tổ chức trong quá trình kinh doanh.
Vâng, vậy dưới góc độ nhìn nhận của mình thì theo ông.
Công tác chống thất thu thuế thương mại điện tử trong thời gian tới đang đặt ra những vấn đề gì và làm thế nào để chúng ta có thể siết chặt hơn nữa công tác quản lý thuế trên thương mại điện tử hiện nay ạ?
Để cái quá trình thu thuế được thực hiện thì đầu tiên cần phải có cái quá trình mà kê khai đăng ký của các cái nhà mạng.
Đó là những cái chủ thể kinh doanh trên các cái mạng phải kê khai căn cước công dân cũng như là các cái giấy tờ đăng ký kinh doanh của mình.
Một cách hợp pháp, hợp lệ thì lúc đó mới tham gia được vào.
Việc kinh doanh buôn bán trên mạng. Cái điều thứ hai đó là cái việc mà cái cơ quan quản lý Bộ Thông tin Truyền thông phải là cái người có trách nhiệm để quản lý các cái nhà mạng cũng như là các cái sàn thương mại điện tử.
Rồi cái bên công an cũng phải là cái người kết hợp để mà theo dõi, xử lý những trường hợp buôn gian bán lận, buôn bán những hàng hóa không có nguồn gốc, không rõ xuất xứ, vân vân.
Thế rồi có cái việc là cơ quan công thương.
Phải là cái người kiểm tra đăng ký kinh doanh để tất cả những người tham gia vào kinh doanh trên mạng phải là cái người đăng ký có đầy đủ cái tư cách pháp nhân để mà tham gia vào bán hàng.
Thì lúc đó nó mới đầy đủ.
Và đặc biệt chính quyền địa phương là cái người mà nắm rất rõ cái người bán hàng trên cái địa bàn của mình.
Họ buôn bán ra sao, những mặt hàng gì như thế nào và trong cái thời gian ra sao, để từ đó có được một cái sự kết hợp đồng bộ thì lúc đó chúng ta.
Có được cái kho dữ liệu về các cái cá nhân kinh doanh trên mạng, các tổ chức kinh doanh trên mạng và cái doanh thu để xác định cái mức thuế.
Thì cái việc mà tính toán thuế nó sẽ đầy đủ và nó rõ ràng, công khai và đảm bảo cái tính công bằng giữa cái người kinh doanh truyền thống với những người kinh doanh mạng.
Và giữa những người kinh doanh mạng với nhau để đảm bảo cái thuế nó trở thành một cái công cụ điều tiết các cái hoạt động và đáp ứng cái yêu cầu là đã có hoạt động kinh doanh.
Có cái thu nhập, có cái doanh thu thì phải có nộp thuế cho ngân sách nhà nước.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Hà Nội sẽ có thêm 3 điểm cấp đổi giấy phép lái xe để phục vụ người dân tốt hơn là một thông tin đáng chú ý trong cụm chính sách ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 201 phê duyệt quy hoạch mạng lưới y tế thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Trong đó tầm nhìn đến năm 2050 hình thành một số cơ sở y tế hiện đại ngang tầm quốc tế, xây dựng ngành công nghiệp dược trong nước trở thành trung tâm sản xuất dược phẩm giá trị cao.
Phấn đấu đạt 45 giường bệnh trên 10.000 dân, 35 bác sĩ trên 10.000 dân, 4,5.
tỷ lệ dường bệnh tư nhân đạt hai mươi năm tổng số dường bệnh
10 dân, tỷ lệ giường bệnh tư nhân đạt 25% tổng số giường bệnh.
Bộ Công an đề xuất xây dựng luật dữ liệu nhằm đảm bảo thống nhất và điều chỉnh hiệu quả sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu, phục vụ công tác quản lý nhà nước.
Theo đó, Bộ Công an đề xuất xây dựng luật dữ liệu với 4 chính sách chính, bao gồm.
Quy định về xây dựng, phát triển, quản lý, xử lý dữ liệu, ứng dụng khoa học công nghệ trong xử lý dữ liệu.
Quản lý nhà nước về dữ liệu, quy định về cơ sở dữ liệu tổng hợp quốc gia, quy định về trung tâm dữ liệu quốc gia và quy định về sản phẩm dịch vụ liên quan đến dữ liệu.
Trong thời gian một tháng từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 26 tháng 3, Bộ Công an sẽ lấy ý kiến đóng góp từ cơ quan, tổ chức và cá nhân để hoàn thiện dự thảo luật dữ liệu.
Nhằm hỗ trợ cho người dân trong việc cấp đổi giấy phép lái xe, ngoài địa điểm một cửa tại 16 Cao Bá Quát, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Và 258 Võ Chí Công, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đến nay, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã triển khai tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cấp đổi, cấp lại giấy phép lái xe.
Do ngành giao thông vận tải cấp tại bộ phận một cửa của các huyện thị gồm Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức, huyện Đông Anh, huyện Ứng Hòa và huyện Phú Xuyên.
Ngoài ra, để phục vụ người dân tốt hơn, Sở Giao thông Vận tải cho biết sẽ tiếp tục mở rộng thêm các địa điểm để tránh tình trạng quá tải trong nội thành và phục vụ người dân tốt nhất.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 2 tháng đầu năm 2024, xuất khẩu rau quả tăng trưởng tốt.
Dù tháng 2 rơi vào thời điểm nghỉ Tết cổ truyền, tình hình xuất khẩu có chững lại, nhưng tổng kim ngạch xuất khẩu 2 tháng đầu năm nay vẫn đạt trên 746,7 triệu đô la Mỹ.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu rau quả cho biết các đơn hàng xuất khẩu đã kín đơn hàng đến hết quý I.